Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa phê duyệt kế hoạch triển khai thực hiện chiến lược phát triển du lịch Việt Nam.
Đến năm 2030 trên địa bàn tỉnh nhằm phát triển ngành du lịch của địa phương.
Trở thành ngành kinh tế động lực theo hướng bền vững.
Mục tiêu là triển khai thực hiện có hiệu quả các quy hoạch, kế hoạch, nghị quyết.
Về phát triển du lịch trên địa bàn tỉnh phù hợp với chiến lược phát triển ngành du lịch.
Trở thành ngành kinh tế động lực của tỉnh trên cơ sở phát huy và bảo tồn các giá trị đặc sắc của dân tộc.
Bảo vệ tài nguyên thiên nhiên và môi trường, tăng tỷ trọng ngành du lịch dịch vụ trong GDP của tỉnh đạt trên 37.
Số lượng khách tham quan lưu trú tăng bình quân từ 9 đến 10% một năm.
Phát triển hệ thống cơ sở lưu trú du lịch cao cấp đạt từ 3 đến 5 sao.
Chiếm 25% trong tổng số phòng đạt chuẩn và thu hút khoảng 15.000 lao động trực tiếp.
Đến làm việc tại các đơn vị kinh doanh du lịch dịch vụ.
Đến năm 2030, du lịch dịch vụ cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.
Và tỷ trọng ngành du lịch dịch vụ trong GDP tỉnh đạt trên 40%.